Liên quan đến tình hình người dân ở các thành phố lớn trở về quê ăn Tết, bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp tại nhiều địa phương.
Khiến lượng hành khách đi lại bằng tàu xe, máy bay dự báo sẽ vắng hơn so với mọi năm.
Trong khi đó, số lượng hành khách bay lại tăng vọt, các hãng hàng không liên tục phải tăng tải thêm nhiều chuyến bay để phục vụ nhu cầu của khách hàng.
Sau một năm dịch bệnh khốc liệt, ai cũng mong mỏi trở về quê sớm để đón Tết bên người thân.
Vào sáng ngày 22 tháng 1, sân bay Tân Sơn Nhất đã ghi nhận số lượng hành khách khá đông, đa phần là những người dân từ các tỉnh phía Bắc.
Chị Vân quê ở Bắc Giang cho biết, năm nay cả gia đình chị muốn về quê ăn Tết để được sum vầy bên cha mẹ, anh chị em, để hưởng không khí Tết ở quê nhà.
Cả năm vừa rồi dịch bệnh hoành hành nên tôi không thể về quê thăm cha mẹ già. Đây là dịp thích hợp để mình đưa các con về quê.
Mình đặt vé từ tháng 12 nên khá rẻ.
Còn anh Tú ở Hà Nội cho hay, như mọi năm anh đặt vé khứ hồi thì giá cũng phải trên 7 triệu đồng cho chiều từ thành phố Hồ Chí Minh đi Hà Nội và ngược lại.
Nhưng năm nay do đặt sớm nên giá vé chỉ khoảng 5 triệu đồng.
Theo ghi nhận, nhóm đường bay từ thành phố Hồ Chí Minh đến Đà Nẵng, Chu Lai, Hải Phòng, Quy Nhơn, Huế của một số hãng hiện đã hết chỗ.
Đường thành phố Hồ Chí Minh Hà Nội cũng gần kín, nhiều khách bay đã đặt giữ chỗ trước cả tháng trời.
Ngoài các đường bay đưa khách về quê, một số đường bay du lịch nội địa hot dịp Tết Nguyên đán kết nối đến Phú Quốc.
Nha Trang, Quy Nhơn, Đà Lạt, đặc biệt là đường Hà Nội Phú Quốc, lượng khách đặt chỗ hiện nay đã gần kín.
Chỉ còn lại một số hạng vé ở hãng cao cấp hơn với giá bán từ khoảng 2 triệu đồng trở lên, chưa bao gồm phí thuế.
Điều này đã phản ánh nhu cầu du lịch trong kỳ nghỉ Tết ở mức cao sau thời gian dài bị ảnh hưởng do dịch bệnh.
Để phục vụ tốt nhất lượng hành khách tăng đột biến trong những ngày cận Tết, hãng bay đang nhanh chóng tăng cường công tác phục vụ hành khách dịp cao điểm.
Trong khi các sân bay đông đúc thì không khí tại ga tàu, bến xe lại ảm đạm hơn mọi năm.
Tại các bến xe ở Hà Nội, mặc dù đã dự phòng xe tăng cường, nhưng theo dự báo lượng khách đi lại cao điểm Tết sẽ giảm so với năm trước.
Đối với đường sắt, theo đại diện công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn tại Hà Nội.
Dù đã lập 5 đôi tàu Bắc Nam phục vụ cho người dân lúc cao điểm Tết, nhưng đến nay số lượng đơn vị bán vé ra mới chỉ đạt 30% so với cùng kỳ năm ngoái.
Nguyên nhân một phần là do người dân từ các tỉnh phía Nam đã về quê trong đợt dịch trước đây.
Mặt khác, do diễn biến dịch bệnh phức tạp nên nhiều người hạn chế đi lại, dẫn tới lượng khách mua vé tàu Tết thấp hơn nhiều so với mọi năm.
Về hoạt động vận tải hành khách đường bộ tại tp hcm, ông Đỗ Ngọc Hải, trưởng phòng quản lý vận tải Sở Giao thông Vận tải tp hcm cho biết.
Dự báo ngày cao điểm Tết Nhâm Dần 2022 có khoảng 60.000 hành khách, so với những năm không có dịch đạt 130.000 hành khách.
Ngoài ra, đến nay 10 tỉnh thành vẫn chưa thể liên kết vận tải hành khách với thành phố Hồ Chí Minh.
Một số tỉnh thành có quy định cách ly người về, do đó dự báo sản lượng hành khách năm nay chỉ đạt 50% so với năm ngoái.
Đường sắt đạt 30% và hàng không cũng chỉ đạt khoảng 80% so với năm trước.
Trái ngược với thành phố Hồ Chí Minh.
Tình hình dịch bệnh tại Hà Nội vẫn đang diễn biến phức tạp, với số lượng ca mắc mới mỗi ngày đứng đầu cả nước.
Nhận biết tình hình đáng lo ngại này, tại chương trình Tết Sum Vầy Xuân Bình An do Liên đoàn Lao động Hà Nội tổ chức.
Bí thư Thành ủy Đinh Tiến Dũng nhấn mạnh, Công đoàn thủ đô cần có nhiều hoạt động thiết thực dành cho công nhân trong dịp Tết Nguyên đán 2024.
Phát biểu tại chương trình Tết Sum Vầy Xuân Bình An sáng 22 tháng 1, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng nhấn mạnh.
Chương trình này thể hiện sự quan tâm, động viên kịp thời để đoàn viên lao động được vui Tết đón xuân.
Đồng thời lan tỏa thông điệp đoàn kết, sẻ chia, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Ông Đinh Tiến Dũng nêu rõ, phương châm là không để đoàn viên công nhân lao động không có Tết.
Ở đâu có công nhân lao động gặp khó, ở đó có tổ chức công đoàn.
Theo Chủ tịch Liên đoàn thành phố Hà Nội Nguyễn Phi Thượng, năm 2021, nhiều nhà máy xí nghiệp phải đóng cửa dừng hoạt động.
Hàng chục nghìn công nhân phải ngừng việc, mất việc làm, mất thu nhập.
Chính trong khó khăn vất vả, những chuyến xe buýt siêu thị không đồng cùng với hàng chục nghìn túi an sinh công đoàn hàng ngày.
Đến với đoàn viên, người lao động khó khăn ở các doanh nghiệp, khu công nghiệp.
Dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, các cấp công đoàn thành phố ưu tiên dành nguồn lực trên 200 tỷ đồng.
Để hỗ trợ đoàn viên lao động thông qua chương trình Tết Sum Vầy, hỗ trợ vé xe về quê.
Tại chương trình vào sáng ngày 22 tháng 1, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng đã trao tặng 10.000 suất quà.
Trị giá 5 tỷ đồng hỗ trợ 10.000 công nhân viên chức.
Công đoàn Hà Nội cũng trao hỗ trợ xây dựng 50 mái ấm công đoàn, mỗi nhà xây mới 40 triệu đồng.
Sửa chữa 30 triệu đồng cho 50 gia đình đoàn viên lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Tết Nhâm Dần 2022, Công đoàn Hà Nội quyết định trích trên 71,3 tỷ đồng hỗ trợ, tặng quà.
Cho đoàn viên lao động khó khăn trên địa bàn.
Hỗ trợ vé xe cho 1.200 công nhân khu công nghiệp và chế xuất về quê đón Tết.
Những ngày tới, trên 2.000 chuyến xe sẽ đưa người lao động khó khăn, nữ công nhân mang thai.
Nuôi con nhỏ về các tỉnh Hà Tĩnh, Nghệ An, Thanh Hóa và một số tỉnh phía Bắc đón Tết với gia đình.
Với những món quà thiết thực từ Liên đoàn Lao động và Công đoàn Hà Nội.
Chúng tôi mong rằng các đoàn viên và công nhân lao động có thể an tâm công tác.
Giữ gìn sức khỏe và có một dịp Tết đoàn viên thật nhiều hạnh phúc.